Những lao động dôi dư, lao động bị thất nghiệp trở về từ các đô thị lớn trong đợt bùng phát dịch bệnh lần thứ tư vừa qua đã tạo ra những áp lực nhất định về an ninh trật tự.
Tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, nhiều vụ trộm cắp xe mô tô, chim cảnh quý, cây cảnh có giá trị xảy ra trong thời gian qua đã khiến cho dư luận bức xúc. 10 giờ vợ chồng tôi đi công việc là ra là thấy phát hiện là cái cửa là nó bị cách cái phen ở đầu nó sẽ lách ra cái chìa khóa rồi nó vô. Mà khi là nó vô rồi là tôi mới cơ quan xem qua đây mình đâu có.
Tưới nước rồi mà tại sao cánh cửa lại mở? Khi là vô tôi phát hiện á, là coi đây này, là nó nhổ hai cây và nó sẽ bưng mất một cây. Từ hiện trường các vụ trộm, cơ quan công an nhận định đây là nhóm đối tượng hoạt động chuyên nghiệp, có tổ chức. Thủ đoạn của các đối tượng thường lợi dụng vào đêm khuya.
Các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ đối tượng Hoàng Như Phúc, 23 tuổi, quê tại tỉnh Gia Lai. Tại cơ quan công an, Phúc thừa nhận đã đột nhập từ mái nhà của siêu thị mini và trộm cắp tài sản là 9 triệu đồng tiền mặt tại quầy thu ngân.
Và lý do khiến Phúc sa ngã vào con đường phạm tội lại là một trong những vấn nạn đang khiến bạn trẻ vấp ngã, đó là chứng khoán ảo.
Tài sản lấy được thì em thực hiện cho việc chi tiêu cá nhân với lại là em tham gia chơi chứng khoán ảo.
tài sản lấy được thì em thực hiện cho việc chi tiêu cá nhân với lại là em tham gia chơi trứng khoán ảo

Người dân cũng cần giáo dục con em mình chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Nâng cao ý thức bảo vệ tài sản, bảo vệ cộng đồng bằng việc tham gia các phong trào giữ gìn an ninh trật tự, an toàn xã hội như tố giác tội phạm, góp phần xây dựng xã hội lành mạnh, cuộc sống bình yên.

sống bình yên